Sân khấu hóa các tác phẩm văn học, trả tác phẩm về cho học sinh, đó là một trong những phương pháp dạy và học văn hiệu quả, hấp dẫn, tạo nên niềm đam mê, hứng thú, chủ động sáng tạo cho học sinh.
Đây cũng chính là một trong những yêu cầu đặt ra trong chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ được triển khai trong thời gian tới đây.
Đây là kỳ hội diễn sân khấu hóa các tác phẩm văn học lần thứ 5 của thầy và trò trường phổ thông liên cấp Newton.
Trên sân khấu các em diễn, phía dưới nhiều khách mời, học sinh và các thầy cô giáo đã xúc động với nhiều cung bậc cảm xúc dâng trào.
trên sân khấu các em diễn phía dưới nhiều khách mời học sinh và các thầy cô giáo đã xúc động với nhiều cung bậc cảm xúc dân trào
Đây là cách cảm thụ văn học bằng hình thức sân khấu hóa.
Học sinh thể hiện tác phẩm văn học qua các vở kịch, múa đương đại, các màn trình diễn trên sân khấu.
Đòi hỏi học sinh phải hiểu biết về tác phẩm cũng như có kỹ năng trong nhiều lĩnh vực như xây dựng kịch bản, tạo hình, chọn nhân vật phù hợp, chuẩn bị trang phục hay âm thanh, âm nhạc.
Các em không đọc một cách tĩnh tại bằng mắt và trong phòng học khép kín, mà các em đọc bằng toàn bộ con người mình.
Điều đó đã góp phần đánh thức con người nghệ sĩ và con người khoa học, đánh thức cả lý trí và cảm xúc.
Các em được bộc lộ mình và tạo ra một sự liên kết về cách đọc.
Đây là một nhóm, một tập thể cùng đọc với nhau chứ không chỉ là một người đơn độc đọc nữa.
Cho nên chính vì thế cách học này nó làm cái tác phẩm văn học trở nên sống động hơn.
Các em thâm nhập tác phẩm một cách sáng tạo, chủ động và tích cực hơn.
Quả cao của phương pháp giảng dạy này ở thầy cô và của nhà trường là rất tốt. Và cái cảm nhận thứ hai đó là các con.

Hình thức sân khấu hóa tác phẩm tại mùa hội diễn này thì quy mô hơn, bài bản hơn, thành những vở diễn với số phút nhiều hơn.
Nhưng sân khấu hóa tác phẩm thì nhiều khi nó chỉ là có thể chỉ diễn ra trong khoảng.
2, 3, 4 phút ngay trong một giờ học.
Khi cần chuyển thể một lời dẫn nào đó vào không khí lịch sử hay là làm sống động lên một nhân vật.
Hay là làm rõ hơn một cái khung cảnh gì đó của đời sống nhân dân ngày xưa hay là ở một đất nước nào đó.
Khởi đầu của môn ngữ văn và cũng là con đường đổi mới cơ bản của phương pháp dạy học văn là khâu đọc văn.
Sân khấu hóa tác phẩm văn học thể hiện một cách đọc văn chủ động, tích cực, sáng tạo.
Học sinh không chỉ thâm nhập mà còn sống cùng tác phẩm, thậm chí trở thành tác phẩm bằng toàn bộ lý trí và cảm xúc.
Còn thầy cô giáo sẽ mang sứ mệnh của người đánh thức trí tuệ và tâm hồn học sinh, đánh thức bản chất con người trong chính mỗi con người.